Ngày 25 tháng 8 tại thành phố Đông Hà, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị và Cơ quan Năng lượng mới và Phát triển Công nghệ Công nghiệp NEDO Nhật Bản.
Ký kết biên bản ghi nhớ về dự án đèn led cho tàu đánh bắt xa bờ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong biên bản ký kết lần này, Cơ quan Năng lượng mới và Phát triển Công nghệ Công nghiệp NEDO, Nhật Bản.
Sẽ tài trợ đèn led cho 70 tàu đánh bắt xa bờ của tỉnh Quảng Trị.
Việc triển khai dự án thay thế đèn led đặc thù của tàu cá Stanley Nhật Bản tại Quảng Trị.
Sẽ giảm thiểu 70% năng lượng sử dụng, đồng thời đóng góp vào việc bảo vệ môi trường.
Thông qua việc giảm thiểu khí co2.
Ngoài ra, việc đưa đèn led vào sử dụng với ưu điểm như cải thiện tuổi thọ của đèn.
Hiệu ứng ánh sáng thích hợp sẽ góp phần làm giảm chi phí cho ngư dân quản trị.
Cơ quan năng lượng mới và phát triển công nghệ công nghiệp NEDO Nhật Bản.
Hỗ trợ trang bị thiết bị và ứng dụng công nghệ mới với mong muốn sẽ giúp thay đổi tư duy.
Ý thức bảo vệ môi trường và nâng cao hiệu quả đánh bắt cho ngư dân Quảng Trị.
Về phía Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã cam kết sẽ hỗ trợ tích cực.
Chỉ đạo các sở ban ngành và địa phương phối hợp chặt chẽ với nhau để dự án triển khai đạt hiệu quả cao.